Bỏ chạy, tổ công tác đã tiến hành truy đuổi và bắt giữ được đối tượng. Phá cửa ngôi nhà số 3, tổ công tác phát hiện thấy một người đàn bà nằm trên nền nhà, một người đàn ông nằm trên giường, xung quanh có rất nhiều vết máu và đều đã tử vong.
Khám nghiệm hai tử thi thấy nhiều vết chém trên cơ thể dẫn đến tử vong.
Qua xác minh, hai nạn nhân là ông Đỗ Đức Thắng sinh năm 1945 và bà Nguyễn Thị Đỏ sinh năm 1955 đều trú tại căn nhà trên.
Đối tượng bị bắt giữ là Đỗ Đức Mạnh Hùng, sinh năm 1989, là con đẻ của hai nạn nhân.
Tại cơ quan điều tra, Hùng luôn trong trạng thái bị kích động mạnh.
Có biểu hiện do sử dụng ma túy. Hiện cơ quan công an đang tích cực điều tra xác minh để làm rõ nội tình của vụ việc.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Cao Lộc, tỉnh Lạng Sơn cho biết vừa ra lệnh tạm giam bị can Lưu Văn Sướng, sinh năm 1989.
Trú tại thôn Hoàng Dương, xã Mai Đình, huyện Sóc Sơn, thành phố Hà Nội về hành vi cố ý gây thương tích.
Trước đó vào ngày 5 tháng 2 năm 2015, Lưu Văn Sướng cùng hai anh em Ngô Văn Thời sinh năm 1900.
Ngô Văn Sự sinh năm 1987, cùng chú tại xã Đông Lỗ, huyện Hiệp Hòa, tỉnh Bắc Giang.
Và Lang Văn Huấn sinh năm 1992, trú tại xã Tân Mỹ, huyện Văn Lãng, tỉnh Lạng Sơn đi chơi đêm.
Sau khi uống rượu và hát karaoke đã xảy ra mâu thuẫn.
Khi về đến phòng trọ tại khu vườn sái thị trấn Đồng Đăng, Sướng đã dùng dao chém Thời và Huấn.
Khiến hai người bị thương rồi bỏ trốn.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Cao Lộc đã khởi tố vụ án và ra quyết định truy nã đối tượng Lưu Văn Sướng.
Về hành vi cố ý gây thương tích.
Sau khi lẩn trốn ở nhiều nơi, đến ngày 4 tháng 9 năm 2015, công an huyện Cao Lộc đã bắt giữ được đối tượng.
Tại khối 6 thị trấn Cao Lộc, huyện Cao Lộc.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội Công an tỉnh Bạc Liêu vào ngày hôm qua.
Đã bắt quả tang 21 đối tượng đang đánh bạc dưới hình thức đá gà ăn tiền.
Tại khu đất trống thuộc ấp 17 xã Vĩnh Hậu A, huyện Hòa Bình, tỉnh Bạc Liêu.
Lực lượng công an đã bắt quả tang 21 đối tượng đang đá gà ăn tiền.
Tại hiện trường, cơ quan công an thu giữ 4 con gà đá, một cân điện tử, 20 cuộn băng dính đã qua sử dụng.
Hơn 20 triệu đồng tiền mặt, 15 điện thoại di động và 15 xe máy cùng nhiều tăng vật khác có liên quan.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra xử lý.
Cũng trong ngày hôm qua tại thành phố Hà Giang, Công an phường Minh Khai đã bắt giữ hai đối tượng trộm cắp tài sản.
Là Tẩn Văn Vĩ, sinh năm 23 tuổi, thường trú tại thôn Mục Lạng, xã Tân Quang, huyện Bắc Quang, tỉnh Hà Giang.
Và Lý Văn Việt, 19 tuổi, trú tại thôn Khuổi Khà, xã Ngọc Lĩnh, huyện Vị Xuyên, tỉnh Hà Giang.
Vào khoảng 4 giờ sáng cùng ngày, hai đối tượng Vĩ và Việt đã dùng kìm cộng lực phá khóa cửa.
Cửa hàng bán quần áo của chị Hoàng Thị Hà ở chợ Minh Khai, thành phố Hà Giang.
Lấy đi hai bao tải quần áo và một số hàng hóa khác rồi chở bằng xe máy tẩu thoát.
Sau khi phát hiện xảy ra vụ trộm, công an phường Minh Khai đã huy động lực lượng cảnh sát cơ động.
Bảo vệ dân phố khẩn trương truy tìm theo dấu vết nóng của bọn trộm.
Sau 30 phút thì phát hiện và bắt giữ được chúng đưa về cơ quan công an để tiếp tục điều tra làm rõ.
Thời gian gần đây, trên các trang mạng xã hội, các tờ báo điện tử liên tục đăng tải những video clip.
Về các vụ cướp giật trắng trợn công khai giữa ban ngày giữa đường phố như một sự cảnh báo.
Hay là lời nhắc nhở người dân về sự lộng hành trở lại của loại tội phạm này.
Tại tỉnh Nam Định, công an thành phố vừa triệt phá thành công một nhóm chuyên cướp giật tài sản.
Của khách mua hàng khi họ rút ví thanh toán tiền.
Đền Đức Vua đường Trần Hưng Đạo, thành phố Nam Định.
Đáp ứng nhu cầu của người đi lễ, không ít hàng bán đồ mã, hoa quả đã mọc lên ngay trước cửa đền.
Nhiều người đi qua tiện đường cũng rẽ vào mua.
Các ngày rằm mồng 1, người mua kẻ bán tấp nập.
Nơi này vô tình lọt vào tầm ngắm của những đối tượng chuyên hành nghề trộm cắp, móc túi và cướp giật.
Đây là hai đối tượng Nguyễn Ngọc Lân, sinh năm 1964, trú tại khu 5, tầng số 2 Trần Đăng Ninh.
Và Phạm Xuân Tính, sinh năm 1973, trú tại số 4 trên 15 ngõ Quang Trung.
Vừa bị lực lượng công an bắt giữ sau khi vừa ra tay thực hiện một vụ cướp tài sản.
Lấy tiền ở trong túi ra giả tiền hoa quả.
Thì tôi lẹn vào, tôi lấy ở trong cái túi của chị ấy.
Quay người được mấy bước thì chị đuổi theo chộp tôi vứt lại.
Lúc tôi lại đi quay ngược lại chỗ cái xe, lúc cái túi tiền ở trong cái túi nó rơi ra.
Thì tôi vồ được, tôi nhặt được 580.000 thì tôi chạy lên mạng đầu dốc Gò Trâu.
Đường Trần Hưng Đạo, Mộc Châu thì anh Lân đi xe máy đuổi theo đón tôi.
Thủ đoạn của các đối tượng hết sức tinh vi và xảo quyệt.
Sau khi gây án và tẩu thoát.
Chúng rẽ vào một quán nước bên đường để chia tiền và đổi áo.
Hòng che mắt lực lượng truy đuổi.
Tuy nhiên, chưa đầy 2 giờ sau khi vụ việc xảy ra, các trinh sát đã tóm gọn.
Trong quá trình điều tra thì lực lượng công an chúng tôi cũng gặp một số những khó khăn.
Là các đối tượng, thường đối tượng có nhiều tiền án tiền sự.
Và hoạt động có tổ chức, chúng bàn bạc ngay từ trước.
Và ngay sau khi cướp giật tài sản là tiêu thụ tài sản ở trên địa bàn khác.
Nên là cũng có một cái rất là khó khăn cho lực lượng công an. Nên là.
Rất mong rằng qua những vụ án này, quần chúng nhân dân cũng kết hợp với lực lượng công an.
Tố giác tội phạm để giúp cho địa bàn thành phố Nam Định được bình yên.
Thủ đoạn không hề mới nhưng đánh mạnh vào sự chủ quan, mất cảnh giác của các nạn nhân.
Thêm vào đó là tính chất manh động, liều lĩnh, bất chấp sự an toàn về tính mạng con người.
Khiến cho tội phạm cướp giật trở thành mối nguy với những người dân lương thiện, đặc biệt là giới nữ.
Lực lượng chức năng.
Hiện đã khẩn trương vào cuộc, tuy nhiên để phòng ngừa loại tội phạm này.
Quan trọng hơn chính là sự đề cao cảnh giác của mỗi người dân.
Không đeo ví, túi xách bên người, không mang những trang sức quá đắt tiền khi di chuyển một mình.
Nhất là khi trời tối, đường vắng.
Với những người có thói quen mua sắm tại các hàng quán ven đường.
Cần chú ý quan sát xung quanh và bảo quản tiền, tài sản, phương tiện cẩn thận.
Tuy nhiên, để đảm bảo an toàn cho bản thân, đồng thời tham gia giữ gìn hành lang an toàn giao thông.
Mỗi người dân hãy chủ động nói không với những hàng quán vi phạm trật tự đô thị như thế này.
Tiếp theo là thông tin lực lượng công an bắt giữ các đối tượng tàng trữ, mua bán trái phép chất ma túy tại Bắc Kạn và Sơn La.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Bắc Kạn vừa bắt quả tang Nguyễn Văn Hiếu.
Sinh năm 1977, trú tại tổ 4, phường Đức Xuân, thành phố Bắc Kạn, tỉnh Bắc Kạn.
Về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Tăng vật thu giữ gồm một gói heroin có trọng lượng gần 7 gram, 9 viên ma túy tổng hợp.
Một điện thoại di động, một xe mô tô và một số giấy tờ khác có liên quan.
Được biết năm 2008, Hiếu đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Bắc Kạn bắt về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Mới ra tù năm 2015, hiện đối tượng đang bị tạm giữ để điều tra làm rõ.
Còn tại Sơn La, ngày hôm qua ngày 12 tháng 9, đội cảnh sát điều tra tội phạm về hình sự kinh tế ma túy công an huyện Quỳnh Nhai.
Tỉnh Sơn La đã bắt quả tang đối tượng Lường Văn Hổn, sinh năm 1965, trú tại bản Hậu, xã Trường Khoang, huyện Quỳnh Nhai, tỉnh Sơn La.
Đang có hành vi tàng trữ, mua bán và sử dụng trái phép chất ma túy.
Tăng vật thu giữ gồm một gói ni lông, bên trong đựng 11 gói nhỏ heroin, một điện thoại di động và hơn 2 triệu đồng.
Cùng một số giấy tờ khác có liên quan.
Tại cơ quan công an, đối tượng khai nhận đã mua số ma túy trên của một người đàn ông không rõ danh tính trên địa bàn huyện.
Nhằm mục đích bán lẻ cho các đối tượng nghiện và để sử dụng.
Chuyển sang phần tin quốc tế.
Vào ngày hôm qua đã có ít nhất 104 người thiệt mạng trong hai vụ nổ xảy ra gần như đồng thời.
Xuất phát từ một nhà hàng ở thị trấn Petlawad, bang Madhya Pradesh, miền Trung Ấn Độ.
Vụ nổ cũng làm khoảng 100 người khác bị thương, trong đó có 20 người bị thương nặng.
Vụ nổ xảy ra vào khoảng 8 giờ 30 phút sáng theo giờ địa phương, đúng vào lúc nhà hàng đang đông khách đến ăn sáng.
Số người thiệt mạng đã tăng nhanh sau khi lực lượng.
Cứu hộ tìm thấy hàng chục thi thể từ đống đổ nát của nhà hàng và các tòa nhà xung quanh.
Hiện nhà chức trách địa phương đang nghi ngờ có vật liệu nổ sử dụng trong ngành khai thác mỏ.
Cất giữ bất hợp pháp ngay trong tòa nhà có nhà hàng trên hoặc một tòa nhà gần đó.
Trước đó, cảnh sát cho rằng bình ga phát nổ tại nhà hàng đã dẫn tới nổ số pháo hoa cất giữ trong tòa nhà.
Vụ việc vẫn đang trong quá trình điều tra làm rõ.
Theo báo The Times of India vào ngày 12 tháng 9.
Làn sóng biểu tình phản đối hiến pháp mới tiếp tục lan rộng tại Nepal.
Khiến 5 người biểu tình và một cảnh sát thiệt mạng trong các vụ đụng độ tại miền nam của nước này.
Làn sóng biểu tình bạo lực đã leo thang trong ngày 11 tháng 9 khi lực lượng an ninh bắn vào người biểu tình.
Làm 5 người thiệt mạng, gồm hai người tại quận Mahotari và ba người tại quận Dahanusa.
Một đám đông khoảng 150 người đã bao vây một xe cứu thương.
Kéo viên sĩ quan cảnh sát bị thương ra cánh đồng gần đó rồi sát hại, đồng thời đốt cháy chiếc xe này.
Cho đến nay đã có hơn 30 người, trong đó có 11 cảnh sát thiệt mạng trong các vụ xô xát giữa lực lượng an ninh.
Và người biểu tình phản đối hiến pháp mới chia Nepal thành 7 tỉnh.
Tình hình đặc biệt căng thẳng tại các khu vực miền Nam, nơi các cộng đồng thiểu số cho rằng.
Ranh giới mới giữa các tỉnh hạn chế quyền lợi chính trị của họ.
Hàng chục nghìn người ngày hôm qua đã tham gia tuần hành tại thủ đô nhiều nước châu Âu.
Để bày tỏ ủng hộ người di cư đến từ các quốc gia xung đột và nghèo đói.
Hoạt động này diễn ra trong khuôn khổ chiến dịch ngày hành.
Động rộng khắp châu Âu với hàng chục sự kiện đã diễn ra tại nhiều quốc gia.
Như Anh, Đan Mạch, Đức, Tây Ban Nha, Pháp, v v.
Những người tuần hành đã giơ cao áp phích kêu gọi chính phủ mở cửa biên giới tiếp nhận người tị nạn.
Song song với các cuộc biểu tình tuần hành ủng hộ người di cư.
Hoạt động phản đối người di cư cũng diễn ra ở một số nước, trong đó có Cộng hòa Séc, Ba Lan, Slovakia.
Đáng chú ý là tại Hungary, chính quyền nước này dự định sẽ lập các nhóm nhỏ gồm thẩm phán, công tố viên.
Để xét xử các trường hợp người di cư phạm tội tại biên giới như vượt biên trái phép, phá tường rào biên giới.
Làn sóng người di cư đang đổ tới châu Âu những ngày gần đây đã gây ra những bất đồng sâu sắc trong Liên minh châu Âu EU.
Trong đó, nhiều nước thành viên khối này đã phản đối mạnh kế hoạch.
Riêng các tỉnh ven biển Vịnh Bắc Bộ, trong 3 ngày tới có mưa rào và dông, đới gió Đông Bắc mạnh cấp 6, giật trên cấp 6.
Ít thuận lợi cho hoạt động lưu thông của tàu thuyền.
Đến khoảng trưa chiều trời hửng nắng nhưng không gay gắt.
Nhiệt độ cao nhất lúc này dao động trong khoảng từ 29 cho tới 31 độ.
Trong những ngày tới, thời tiết khu vực các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế chịu ảnh hưởng của khối không khí lạnh.
Ở phía Bắc di chuyển dần xuống.
Đới gió đông bắc mạnh kết hợp với địa hình đón gió đã gây ra những cơn mưa rào và dông với lượng khá.
Khiến cho nền nhiệt độ giảm đáng kể.
Trong cơn dông cần hết sức lưu ý với các hiện tượng thời tiết nguy hiểm như tố lốc và gió giật mạnh.
Nhiệt độ là từ 23 cho tới 28 độ.
Các tỉnh ven biển từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận.
Từ ngày 14 đến ngày 16 trời nhiều mây, mưa vừa có nơi mưa to tới rất to.
Tập trung chính ở phía bắc khu vực.
Đề phòng có gió giật mạnh trong mưa rông.
Nhiệt độ ngày đêm dao động trong khoảng từ 24 cho tới 30 độ.
Khu vực Tây Nguyên, ngày 14 đến ngày 16 trời nhiều mây, có mưa, mưa vừa, có nơi mưa to đến rất to và dông.
Gió Tây Nam cấp 3, đề phòng tố lốc và gió giật mạnh trong cơn dông.
Nhiệt độ là từ 20 cho tới 29 độ.
Các tỉnh Nam Bộ trong vài ngày tới được dự báo là có khả năng tăng mưa do nằm ở rìa phía nam của dải mây rông.
Kết hợp với đới gió Tây Nam có xu hướng hoạt động mạnh.
Thời tiết phổ biến nhiều mây, có mưa vừa, có nơi mưa to rất to và dông kèm theo dông sét, gió giật mạnh dần.
Nhiệt độ là từ 23 cho tới 31 độ.
Bản tin 113 online của truyền hình Công an Nhân dân đến đây là hết.